Tại quảng trường 26 tháng 3, thành phố Hà Giang vừa diễn ra lễ khai mạc Ngày hội Văn hóa Dân tộc Mông toàn quốc lần thứ hai.
Đến dự có các đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, Trưởng ban Chỉ đạo Tây Bắc.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Phát biểu tại lễ khai mạc, đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh.
Việc tổ chức Ngày hội Văn hóa dân tộc Mông là hoạt động ý nghĩa nhằm cụ thể hóa chủ trương.
Chính sách của Đảng, Nhà nước luôn chăm lo đến đời sống văn hóa tinh thần của đồng bào dân tộc Mông.
Trong những năm qua, đồng bào dân tộc Mông có nhiều cố gắng vượt khó vươn lên.
Nâng cao đời sống văn hóa, tinh thần và đóng góp đáng kể vào công cuộc phát triển của đất nước.
Trong thời gian tới, các tỉnh có đồng bào dân tộc Mông sinh sống cần tiếp tục quan tâm.
Gìn giữ, bảo tồn, phát huy những giá trị tốt đẹp, tính đa dạng bản sắc văn hóa của dân tộc Mông và các dân tộc anh em.
Phát huy vai trò của chủ thể văn hóa trong phát triển văn hóa truyền thống của các dân tộc.
Tạo mọi điều kiện nhằm nâng cao mức hưởng thụ và tham gia hoạt động sáng tạo văn hóa của nhân dân.
Ngày hội năm nay thu hút sự tham gia của trên 1.000 diễn viên, vận động viên, nghệ nhân đồng bào Mông đến từ 13 tỉnh.
Sự kiện này tôn vinh những giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp của dân tộc Mông trong nền văn hóa thống nhất mà đa dạng của cộng đồng 54 dân tộc Việt Nam.